Thông tin về việc khan hiếm thuốc Tamiflu điều trị bệnh cúm AH1N1 đã làm cho nhiều người dân hoang mang, lo lắng.
Hiện dịch cúm A đang gia tăng khá nhanh, nhiều trẻ mắc bệnh khiến thuốc Tamiflu bị đẩy giá lên khá cao.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên mua thuốc trên mạng xã hội do tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Tình trạng khan hiếm thuốc Tamiflu điều trị cúm AH1N1 đã diễn ra hơn một tuần nay tại Hà Nội.
Theo bảng giá kê khai tại Cục Quản lý Dược, thuốc Tamiflu 75 mg có giá gần 45.000 đồng một viên, tương đương 450.000 đồng một vỉ 10 viên.
Tuy nhiên, vì khan hiếm nên có nơi đã đẩy giá bán lên gấp nhiều lần.
Nhiều người vì lo lắng nên đã lên các trang mạng xã hội để tìm mua thuốc.
Điều này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ rủi ro bởi nguồn gốc, chất lượng thuốc sẽ không bảo đảm.
Điều quan trọng là thuốc Tamiflu chỉ được bán theo đơn của bác sĩ và dùng theo chỉ định sau khi thăm khám, không được dùng tùy tiện.
Thuốc Tamiflu đã được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam, nhập khẩu theo nhu cầu thị trường.
Hiện đơn vị cung ứng vẫn còn một lượng nhỏ đảm bảo cung cấp theo hợp đồng đã trúng thầu vào các bệnh viện.
Ngoài ra, một đơn hàng nhập khẩu bổ sung Tamiflu sẽ sớm về Việt Nam phục vụ cho việc điều trị.
Chính vì thế, người dân không nên quá hoang mang lo lắng.